Kết quả thống kê sơ bộ của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.

Không làm thêm giờ. Không chỉ vậy, một số chế độ phúc lợi.
cả nhà không sao là may lắm rồi
gần bó với nghề gác chắn tàu đã ba mươi năm nay
Từ bây giờ để trả nợ cho khoảng thời gian không kịp điều chỉnh. Quan điểm.
Của bạn như thế nào về đề xuất này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, tai nạn.
Tại các tuyến đường ngang, lối mở dọc các tuyến đường sắt luôn là câu chuyện biết rồi nói mãi. Mỗi vụ tai.
Xảy ra thì đều là bài học đắt giá cho mỗi người dân khi lưu thông qua những điểm.

Thì đều phải giật mình và sợ hãi. Đó là những vụ tai nạn xuất phát từ chính ý.
Của người tham gia giao thông. Phòng.
người dân kiểu như là tham gia giao thông
Mặc kệ, nhiều người vẫn cố tình lách qua rào chắn. Và tai nạn đã xảy ra khi một nam thanh niên vẫn liều mình.
Phóng xe chui qua barrier. Cùng lúc đó, tàu vừa lao tới. Cú tông mạnh đã khiến nam thanh.
đèn biết có hết nhưng mà không quan sát
thế là cứ lao cả vào dàn chắn
Vượt qua và xe đi sau đã bị tàu đâm thẳng vào đầu xe. Chiếc xe quay dọc theo đường tàu. Điều.
đâm cả vào dàn chắn
nên là rất là nguy hiểm
thế hội chị làm nguy hiểm sẵn lắm
Trong những năm qua.
Ngành đường sắt đã chi hàng nghìn tỷ đồng.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tai nạn.
Ở các đường ngang lối mở.
Trong đó có việc đầu tư lắp đặt hệ thống barrier tự động.
Hiệu quả của hệ thống barrier tự động.
Cũng đã được ghi nhận.
Thế nhưng với những người thiếu ý thức.
Coi thường tính mạng của chính mình.
Thì những hình ảnh này cho thấy.
Barrier tự động hay rào chắn có nhân viên.
Cũng trở nên vô nghĩa. Trước khi có tàu.
Phút 3 phút thì barrier tự động đóng và ý thức người dân rất tốt.

để đảm bảo cho an toàn cho tất cả mọi người
Hành vi mà cố tình băng qua các tuyến đường ngang, đường sắt.
Khi mà tàu đang đến gần.
Hay là có barrier rồi.
Vẫn cố tình lách qua.
Không khác gì một hành động tự sát.
Và có lẽ.
Nhanh một phút.
Chậm cả đời.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Để điều tra hành vi.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra vào ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư.
Ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Trước đó thì vụ việc ông Trịnh Văn Quyết.
Bán chui gần 75 triệu cổ phiếu FLC.
Đã khiến nhiều nhà đầu tư thiệt hại lớn.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đã ban hành quyết định về việc xử phạt.
Vi phạm hành chính đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Với mức phạt là 1,5 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán.
Trong vòng 5 tháng.
Trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Đảm bảo kỷ cương, kỷ luật và tính minh bạch.
Của thị trường chứng khoán.
Đồng thời xử lý nghiêm các hành vi sai phạm.
Vi phạm pháp luật trên thị trường chứng khoán.
Là yêu cầu cao nhất đang được đặt ra.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay chuyên gia kinh tế.
Tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả.
Bộ Tài chính để cùng bàn luận về chủ đề này.
Xin được cảm ơn ông đã tới chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, trước thông tin về chủ tịch của tập đoàn FLC.
Ông Trịnh Văn Quyết bị bắt thì ông có bình luận gì?
Trước hết thì tôi cho rằng.
Cái sai phạm của chủ tịch FLC.
Không phải là lần đầu.
Lần đầu tiên năm.
Nghĩa là cách đây khoảng 5 năm.
Thì cũng đã có một cái sai lầm.
Có thể nói là cái sai phạm tương tự như vậy.
Và khi đó thì chúng ta chỉ xử phạt.
Ở cái mức là hành chính, chế tài về kinh tế.
Và lần này.

khi mà đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Cái trường hợp đó lặp lại.
Thì có thể nói cái trước hết.
Đó là cái sai phạm như vậy.
Nó không phải chỉ là đơn lẻ.
Mà nó xảy ra khá là nhiều gần đây trong.
Trên cái thị trường chứng khoán của Việt Nam.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Cái tác động của nó có thể nói là.
Rất tiêu cực cho một cái thị trường chứng khoán.
Đang trên cái đà phát triển.
Của Việt Nam chúng ta.
Và đặc biệt mà khi chúng ta.
Thị trường đang thu hút rất nhiều các nhà đầu tư mới.
Thì những cái sai phạm như vậy.
nó sẽ ảnh hưởng đến các nhà đầu tư mới
Không chỉ về mặt kinh tế tài chính.
Mà nó còn ảnh hưởng đến cái tâm lý và cái triển vọng phát triển của thị trường.
Cái vấn đề thứ ba nữa.
Thì với cái cá nhân của.
Ông chủ tịch FLC lần này.
Thì nó còn liên quan tới.
Cả một loạt những cái công ty khác.
Mà nó có cái hiện tượng.
Mà chúng ta gọi là thao túng trên thị trường.
Chúng tôi đánh giá cái việc mà chúng ta xử lý lần này.
Là một việc làm rất là kiên quyết và kịp thời.
Thưa ông, có thể thấy rằng hành vi.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Thì đã dẫn đến.
Nhiều cái hệ lụy nghiêm trọng như nhà đầu tư.
Thì mất lòng tin.
Rồi là thị trường bị chao đảo.
Và chúng ta cũng phải cần lưu ý rằng.
Trước đây thì vào tháng 11 năm 2000.
Thì ông Trịnh Văn Quyết.
Cũng đã từng bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Xử phạt 65 triệu đồng vì hành vi.
Là bán 57 triệu cổ phiếu không báo cáo.
Thì rõ ràng là việc xử lý hình sự.
Để làm gương và răn đe.
Cho những người khác là điều cần thiết vào thời điểm này.
Bởi trước đó thì cũng có nhiều ý kiến.
Cho rằng là mức cái xử phạt liên quan đến những sai phạm này.
Còn quá nhẹ, ông có đồng tình với quan điểm này hay không?
Dạ vâng, tôi hoàn toàn đồng tình.
Với quan điểm như vậy.
Rõ ràng thì trong bộ luật hình sự.
Chúng ta đã có cả một điều.
Quy định về cái hành vi.
Gọi là thao túng trên thị trường chứng khoán.
Nói riêng và trên cái thị trường.
Nói chung. Tuy nhiên thì.
Trong thực tế chúng ta gần như là chưa bao giờ.
Áp dụng cái điều khoản này.
Trong cái quá trình phát triển.
Của thị trường thoạt tiên.
Thì chúng ta cũng tôi cũng hoàn toàn tán thành.
Chúng ta không nên hình sự hóa.
Các cái vấn đề về kinh tế.
Tuy nhiên thì khi mà các cái vi phạm đó.
Nó đã đến cái mức là rất là nghiêm trọng.
Và hoàn toàn có thể định danh.
Hay là quy vào cái tội gọi là thao túng.
Trên thị trường.
Thì các cái biện pháp mà xử phạt hành chính.
Hay là chế tài về mặt kinh tế.
Một cách có thể nói là quá nhẹ như vậy.
Vô hình chung sẽ khó.
Có cái tác dụng răn đe và ngăn cản.
Những cái sai phạm sau đó.
Và y như rằng có thể nói là như vậy.
Chủ tịch của FLC.
Lại tiếp tục.
Và lần này thì chúng ta thấy với cả cái mức.
Chỉ là 74,8 triệu.
Tuy nhiên thì ông ta đã.
Thu cái khoản lợi nhuận.
Về cho riêng mình.
Là 530 tỷ đồng.
Và như vậy thì với cái khoản phạt.
Tối đa của chúng ta.
Là lần này chúng ta đã sửa rồi đấy.
Lên tới 1,5 tỷ.
Với cả 5 tháng không được giao dịch.
Thì cũng có thể nói là quá nhẹ nhàng. Không thấm gì.
Dạ vâng, chính vì thế mà chúng ta.
Đã áp dụng cái luật hình sự.
Vào ở đây.
Và như vậy là cơ quan cảnh sát điều tra.
Của Bộ Công an đã.
Có thể nói là đưa ra một cái biện pháp.
Mà tôi cho rằng nó rất phù hợp.
Ở cái tính là răn đe.
Và cái quan trọng là không phải chỉ trường hợp.
Của ông chủ tịch này.
Mà còn phòng ngừa và ngăn chặn.
Các cái trường hợp có thể xảy ra sau này.
Liên quan đến cái thao túng thị trường.
Và có thể gây ra những cái rất là bất lợi.
Cho cái sự phát triển của thị trường.
Chứng khoán nói riêng và nền kinh tế nói chung.
Thưa ông, vậy thì từ vụ việc này chúng ta cũng phải nhìn nhận.
Trách nhiệm của các bên có liên quan.
Cụ thể ở đây đó chính là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Bởi vì chúng ta cũng đã từng có rất nhiều.
Những cái vụ việc hành vi liên quan.
Đến việc thao túng thị trường chứng khoán?
Hoàn toàn thì trước hết.
Chúng ta biết là với cái thị trường chứng khoán.
Và cái tội danh gọi là.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Thì Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Không thể gọi là không có trách nhiệm gì ở đây.
Chức năng của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Chúng ta là quản lý nhà nước.
Về mặt thị trường chứng khoán.
Và do đó thì.
Những cái sai phạm trên thị trường chứng khoán.
Ngoài các cái biện pháp.
Mà cơ quan Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đã áp dụng như là thanh tra, kiểm tra.
Hay là những cái hình thức.
Xử phạt như là trong quy định của luật.
Thì rõ ràng trách nhiệm.
Của Ủy ban Quản lý Chứng khoán Nhà nước.
Ở đây là làm sao mà phải bảo vệ được.
Các nhà đầu tư, kể cả các nhà đầu tư lớn.
Cũng như là các nhà đầu tư nhỏ.
Thông qua các cái công cụ.
Mà cơ quan nhà nước của chúng ta.
Đã trao cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trong trường hợp này thì tôi cho rằng.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng đã vận dụng hết.
Các cái quy định sẵn có.
Như là trường hợp tôi vừa chia sẻ với anh.
Tức là phạt tới tối đa là 1,5 tỷ.
Và không cho giao dịch trong vòng 5 tháng.
Tuy nhiên thì rõ ràng.
Cái tính chất và cái mức độ vi phạm của lần này.
Đòi hỏi chúng ta cần.
Phải có cái.
Biện pháp xử lý nó gọi là.
Chặt chẽ hơn và nó nghiêm túc hơn.
Thì tôi cho rằng ở đây.
Trách nhiệm của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước là phối hợp.
Với cơ quan cảnh sát điều tra.
Để làm sao mà chúng ta có.
Những cái biện pháp mà không chỉ là để.
Trừng phạt trong lần này mà còn quan trọng nhất là.
Phòng ngừa cho những lần sau.
Có thể thấy rằng thị trường chứng khoán.
Trong phiên giao dịch ngày hôm nay thì.
Cũng đã có rất là nhiều những cái biến động.
Đặc biệt là các hoạt động kinh tế liên quan.
Đến tập đoàn FLC.
Đã phải chịu những tác động nhất định.
Tuy nhiên thì nếu như mà nhìn một cách tổng quan.
Sau vụ việc này thì ông sẽ có.
Những cái dự báo như thế nào?
Về những tác động đến nền kinh tế trong thời gian tới.
Và liệu rằng là những cái tác động đó.
Thì có mang đến những tín hiệu.
Tích cực hay là tiêu cực cho cái việc.
Phục hồi kinh tế sau hậu Covid 19.
Vâng, trước hết thì phải khẳng định rằng.
Phản ứng của thị trường chứng khoán.
Phản ứng của các nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Là một việc hết sức bình thường.
Và như đã nói là cái tác động.
Của những cái sai phạm như vậy nó không chỉ liên quan.
Trực tiếp đến cái hệ thống.
Các cái chứng khoán mà nó có liên quan.
Tới cái chủ tịch của ông FLC.
Với cái sai phạm của ông ta.
Mà nó còn có thể liên quan tới cả.
Các cái mã chứng khoán khác.
Mà nó có một cái ảnh hưởng gọi là gián tiếp.
Và đồng thời nó tác động đến thị trường một cách rất là tiêu cực.
Tuy nhiên thì việc mà chúng ta xử lý.
Kiên quyết lần này và tương xứng.
Với mức độ vi phạm, tôi cho rằng đó là.
Một trong những cái biện pháp và công cụ rất quan trọng.
Để cái thị trường của chúng ta trở nên.
Lành mạnh hơn, công khai, minh bạch hơn.
Và theo đó thì tăng được cái niềm tin.
Của các nhà đầu tư, kể cả các nhà đầu tư.
Trong nước cũng như là các nhà đầu tư nước ngoài.
Trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và đó chính là một trong những cái cơ sở.
Cái căn cứ để chúng ta tin rằng.
Cái thị trường chứng khoán Việt Nam.
Chúng ta sẽ phát triển lành mạnh và phát triển tốt hơn.
trong cái thời gian tới
Thưa ông, trước vụ việc của ông Trịnh Văn Quyết.
Thì Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng đã đưa ra.
Những khuyến cáo với các nhà đầu tư.
Vậy thì với ông thì ông có những lời khuyên gì?
Đối với những nhà đầu tư để có thể có những cân nhắc.
Để đảm bảo được cái tài sản của mình ạ?
Dạ vâng, trước hết thì tôi cho rằng.
Các nhà đầu tư nên bình tĩnh.
Những cái cú sốc trên thị trường chứng khoán.
Kiểu như thế này và tương tự như thế này.
Thì cũng đã diễn ra trong.
Nhiều năm tồn tại.
Thị trường chứng khoán ở Việt Nam chúng ta.
Và cũng là chuyện rất bình thường trên thị trường.
Trên thế giới. Do đó thì các nhà đầu tư.
Thứ nhất là nên bình tĩnh trước những cái cú sốc như vậy.
Để giảm bớt các cái thiệt hại của mình.
Cho các nhà đầu tư.
Cái vấn đề thứ hai cũng rất quan trọng.
Các nhà đầu tư từ đó rút ra cho mình.
Được những cái bài học.
Để làm sao mà thu thập được những cái thông tin.
Mà nó mang cái tính chính thống.
Và cái quan trọng nhất đó là.
Giúp cho cơ quan quản lý nhà nước.
Chúng ta tránh được những cái trường hợp.
Giảm tới mức thấp nhất.
Cái sai phạm như vậy.
Kể cả mức độ như là của ông chủ tịch FLC.
Và thậm chí chúng ta còn phải phòng ngừa.
Cả những trường hợp người ta còn thao túng.
Và lũng đoạn lớn hơn nữa.
Trên thị trường chứng khoán nói riêng.
Cũng như là các cái nền kinh tế thị trường của Việt Nam.
Chúng ta nói chung.
Thì đó là cái mà các cái nhà đầu tư.
Nên có cái xác định cái tâm thế của mình.
Cũng như là nâng cao cái trình độ và cái khả năng của mình.
Khi mà hoạt động trên thị trường.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Và thưa quý vị, có thể thấy rằng là.
Từ vụ việc này thì cũng chính là bài học cho các ông lớn.
Dù có là ai đi chăng nữa.
Thì việc kinh doanh cũng cần phải đảm bảo trên tinh thần.
Thượng tôn pháp luật.
Không nên bất chấp tất cả để đạt được mục đích kinh tế.
Còn về phía các nhà đầu tư thì cần bình tĩnh.
Phân tích nhìn nhận đầy đủ các yếu tố vĩ mô.
Và hoạt động thực tế của các doanh nghiệp.
Để cẩn trọng hơn trong các quyết định đầu tư.